Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, thời điểm tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm nay sẽ được cân nhắc và tính toán phù hợp trên cơ sở diễn biến thực tế của đại dịch COVID-19 tại các địa phương nhằm bảo đảm các điều kiện an toàn nhất cho thí sinh.
Cả nước có hơn 26 thí sinh sẽ tham dự kỳ thi đợt 2 tại 27 hội đồng thi của 27 tỉnh, thành phố.
Đây là những thí sinh diện F1, F2, thí sinh ở những địa bàn phải thực hiện cách ly xã hội do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nên chưa thể dự thi đợt đầu.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các hội đồng thi chủ động xây dựng phương án cho thí sinh thuộc đối tượng F1, F2 nếu có trong các ngày thi.
Các hội đồng thi có số lượng thí sinh ít có thể tổ chức hội đồng thi độc lập như đợt đầu hoặc phối hợp với các hội đồng thi khác để tổ chức thi cho thí sinh.
Về tiến độ của công tác chấm thi đợt 2, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các hội đồng thi hoàn thành chậm nhất vào ngày 10 tháng 9 năm 2020 và công bố kết quả thi vào ngày 11 tháng 9 năm 2020.